Mua bán bản quyền thương mại âm nhạc vốn không phải là điều xa lạ trong giới âm nhạc và vẫn diễn ra từ xưa đến nay.
Nhưng để đưa lên sàn đấu giá lại chưa từng có tiền lệ tại Việt Nam.
Nhà đấu giá chọn sẽ lần đầu đưa bản quyền khai thác thương mại âm nhạc lên sàn đấu giá.
Và dự kiến phiên đấu giá đầu tiên sẽ diễn ra vào tháng 4 năm 2020.
Sau tranh ảnh cổ vật đồ vật thì quyền khai thác thương mại âm nhạc sẽ được đưa lên sàn đấu giá.
Người tham gia đấu giá có thể là ca sĩ, giới âm nhạc hoặc bất cứ ai.
Khi diễn ra phiên đấu, ban tổ chức sẽ mời nhạc sĩ có tác phẩm đưa ra đấu giá chia sẻ về bài hát.
Cam kết bằng văn bản bài hát là do mình sáng tác và có đủ các quyền đối với đứa con tinh thần của mình.
Những người trong phiên đấu sẽ được nghe bản thu âm tác phẩm để cảm nhận.
Trong phiên đấu, ai thắng cuộc có thể giành được quyền khai thác thương mại, bản quyền của tác phẩm đó.
Chúng tôi đã chuẩn bị rất là cẩn thận và cũng khoảng nửa năm gần đây thì chúng tôi đã cố gắng liên lạc với một vài nhạc sĩ tốt.
Tôi xin phép không tiết lộ bởi vì chúng ta sẽ chờ đợi vào phiên đấu.
Những người đó đều có những tác phẩm tốt, được giới nghe nhạc đánh giá cao, giới phê bình, giới chuyên môn đánh giá tốt.
Và cái tính viral của họ cũng rất là cao và được rất nhiều các cái đại diện âm nhạc.
Những cái ca sĩ tốt.
Người ta đặt hàng mua. Cộng tất cả những điều đó thì tôi muốn đưa ra một cái sản phẩm đầu tiên.
Với tính an toàn tuyệt đối cũng như là phù hợp với tất cả các thứ về luật pháp.
Đây là hướng đi phù hợp với xu hướng chung của thế giới nhằm thúc đẩy thị trường âm nhạc.
Tuy nhiên, nó còn khá mới mẻ so với cách làm từ xưa tới nay trong làng âm nhạc Việt.
Điều đó tạo không ít lo ngại từ chính những chủ thể tạo nên các sản phẩm trong phiên đấu giá.
Nếu mà có cái sàn giao dịch về âm nhạc đó, tôi cũng mong là thành công.
Và tôi nghĩ rằng nếu nó đấy là.
Một tổ chức để mà năng xê, để mà truyền tải, để mà nâng cao được tác phẩm âm nhạc thì càng ok.
Còn nếu mà không làm được những điều như thế thì tôi nghĩ rằng nó sẽ không tồn tại, không tồn tại.
Cùng với các tổ chức hiệp hội bảo vệ quyền tác giả âm nhạc, các nền tảng nghe nhạc trực tuyến.
Hy vọng rằng việc đưa âm nhạc lên sàn đấu giá sẽ kích thích hơn nữa sự phát triển của nền âm nhạc Việt Nam.